Thù tức vì bị tố cáo đến cơ quan công an về hành vi vi phạm pháp luật của mình, Võ Minh Hậu đã dùng dao chém nạn nhân.
Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên vừa đưa ra xét xử Võ Minh Hậu, sinh năm 2002, trú tại xã Bình Ngọc, thành phố Tuy Hòa về tội giết người.
Do bị Hậu đánh gây thương tích nên anh Nguyễn Tấn Thành, chú cùng xã, tố cáo sự việc này đến cơ quan công an và Hậu bị xử phạt vi phạm hành chính 6,5 triệu đồng.
Thủ tức vì bị tố cáo, sáng ngày 9 tháng 8 năm 2022, Hậu mang theo ba côn khúc và dao tự chế đến xông vào nhà chém anh Thành.
Do được mọi người can ngăn, kịp thời đưa đi cấp cứu nên nạn nhân may mắn chỉ bị thương tích 4%.
Ngay trong ngày gây án, Võ Minh Hậu đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên bắt giữ.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Võ Minh Hậu 8 năm tù giam về tội giết người.